Ngày 19 tháng 4, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Nai.
Đã tổ chức lễ tôn vinh điển hình tiên tiến lần thứ hai năm 2019 và ký kết giao ước thi đua năm 2020.
Tại buổi lễ, 12 tập thể và 33 cá nhân điển hình tiên tiến trên các lĩnh vực được tôn vinh.
Ngoài ra, 99 tập thể được tặng cờ thi đua và bằng khen vì có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước năm 2000.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai xác định năm 2019 là năm bứt phá để hoàn thành kế hoạch 5 năm từ năm 2016 đến năm 2020.
Do đó, đề nghị các sở ban ngành đoàn thể và các địa phương phát động các phong trào thi đua gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị của từng cơ quan đơn vị.
Tổ chức các phong trào thi đua sâu rộng hiệu quả từ tỉnh đến cơ sở với nội dung thiết thực, hình thức phong phú theo phương châm phát huy nội lực là chính.
Tận dụng tiềm năng điều kiện của từng đơn vị địa phương.
Dịp này, đại diện các cơ quan đơn vị địa phương đã ký kết giao ước thi đua năm 2015.